Bộ Biên tập Tạp chí Cộng sản phối hợp với Hội đồng Lý luận Trung ương tổ chức hội thảo những nội dung mới và điểm nhấn trong dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Hội thảo thu hút trí tuệ, ý kiến tâm huyết của nhiều chuyên gia khoa học, nhà lãnh đạo, quản lý làm sáng tỏ sâu sắc hơn những vấn đề mới, lớn, khó và phức tạp được nêu trong dự thảo văn kiện.
Trong đó nhiều ý kiến tập trung phân tích điểm nhấn của đại hội, khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc.
Từ khi đất nước tiến hành công cuộc đổi mới đến nay, mỗi kỳ đại hội Đảng đều có những điểm nhấn tạo ấn tượng sâu đậm trong nhận thức của cán bộ, đảng viên và tạo sự thống nhất, đồng thuận, tin tưởng trong Đảng, trong xã hội.
Đó cũng là quan điểm chỉ đạo, mục tiêu tổng quát, định hướng phát triển, nhiệm vụ trọng tâm, đột phá chiến lược của nhiệm kỳ.
trong đó nhiều ý kiến tập trung phân tích điểm nhấn tạo ấn tượng sâu đậm trong nhận thức của cán bộ đảng viên và tạo sự thống nhất đồng thuận tin tưởng trong đảng trong xã hội
Quan trọng nhất là cuộc sống bình yên và hạnh phúc.
Khát vọng phát triển đất nước phồn vinh hạnh phúc là khát vọng bắt nguồn từ niềm tin vững chắc vào cơ đồ, tiềm lực, vị thế và uy tín của đất nước sau 35 năm tiến hành công cuộc đổi mới, vào bản lĩnh và những kinh nghiệm dày dặn mà Đảng và nhân dân ta đã kiểm nghiệm, đúc kết trong thực tiễn lao động sáng tạo.
Đó cũng là khát vọng được bồi đắp trên cơ sở phân tích, dự báo, lường đoán những thời cơ thuận lợi để có thể nắm bắt.
Phát huy cũng như những khó khăn thách thức cần phải vượt qua.
Vì chính cái sự tăng trưởng phát triển đó là nó đảm bảo để cải thiện đời sống của nhân dân, đảm bảo cái an sinh xã hội, đảm bảo cho sự phát triển bền vững.
Và vấn đề không bỏ qua được đó chính là chúng ta phải đảm bảo sự công bằng xã hội.
Công bằng xã hội là một trong những mục tiêu mà Đảng chúng ta đặt ra là dân giàu nước mạnh.
Dân chủ, xã hội công bằng văn minh. Đây là vấn đề.